Trước diễn biến vô cùng phức tạp của dịch bệnh COVID-19 tại Việt Nam, điều tiên quyết hiện nay.
Là phải đảm bảo an toàn cho người dân, giảm thiểu các ca mắc Covid-19 tới mức tối đa nhằm thực hiện.
Chiến lược sống chung với Covid-19 và tiếp tục thời kỳ bình thường mới. Tuy nhiên, thật đáng buồn khi.
Một số địa phương lại chưa áp dụng các biện pháp cách ly phù hợp để mau chóng chấm dứt tình trạng.
Này, ngày 17 tháng 1, Bộ Y tế đã có văn bản gửi lãnh đạo Ủy ban nhân dân các tỉnh thành đề nghị.
Chấn chỉnh một số địa phương trong diện trên. Theo Bộ Y tế, gần đây các phương tiện truyền thông.
Liên tục có phản ánh về việc một số địa phương áp dụng biện pháp quản lý cách ly chưa phù hợp.
Hay việc trạm y tế tự ý thu tiền xét nghiệm khi đến tiêm vaccine. Vì thế, nhằm thực hiện đúng.
Chỉ đạo của Chính phủ theo tinh thần nghị quyết số 128 và các quy định hướng dẫn của Bộ Y tế.
Về các biện pháp phòng chống dịch, việc triển khai tiêm vaccine covid 19, Bộ Y tế đề nghị.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố chỉ đạo các cơ quan chức năng tiến hành kiểm tra xác minh.
Hoặc điều tra để làm rõ nội dung trong thông tin báo nêu. Nếu có vi phạm, yêu cầu xử lý nghiêm.
Theo đúng quy định của pháp luật hoặc chuyển ngay hồ sơ đến cơ quan công an để xem xét xử lý.
Đồng thời các địa phương cũng cần tăng cường kiểm tra giám sát việc thực hiện các biện pháp phòng.
Chống dịch theo đúng quy định. Bộ cũng lưu ý kịp thời chấn chỉnh.
Dụng các biện pháp phòng chống dịch không phù hợp.
Kiên quyết không để xảy ra các hành vi vi phạm trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Theo Bộ Y tế, trung bình 7 ngày qua, cả nước ghi nhận hơn 11.000 ca mắc trong cộng đồng.
Và khoảng 200 ca tử vong một ngày. Thời gian tới, các địa phương cần tiếp tục tăng cường.
Các biện pháp giám sát phòng chống dịch, nhất là thực hiện nghiêm công tác giám sát.
Tại các điểm nhập cảnh để kịp thời phát hiện các trường hợp nhiễm biến chủng mới của virus.
Đẩy mạnh tốc độ tiêm chủng và tổ chức tiêm vét vaccine, đảm bảo thuốc và oxy y tế.
Chăm sóc điều trị người nhiễm SARS-CoV-2 sớm, ngay tại cơ sở.
Trước diễn biến phức tạp của dịch Covid-19, đặc biệt là sắp Tết Nguyên đán.
Một số địa phương đã ban hành thêm các quy định để kiểm soát người đến từ vùng cam, vùng đỏ.
Trước đó, vào tối ngày 17 tháng 1, Việt Nam ghi nhận 16.325 ca mắc COVID-19 mới.
Con số này là một hồi chuông cảnh tỉnh để các địa phương mau chóng xem xét.
Chấn chỉnh lại các biện pháp quản lý, cách ly phù hợp.
Nhằm đảm bảo một mùa Tết Nhâm Dần 2022 an toàn.
Và một tương lai sống chung với Covid-19 tốt đẹp hơn cho người dân.
Sau những thông tin về việc khóa trái cửa nhà dân về quê ăn Tết tại Thanh Hóa.
Một thôn ở huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình cũng áp dụng hình thức cách ly tại nhà.
Và khóa trái cửa một gia đình do có hai cháu nhỏ từ Hải Phòng về ngày 9 tháng 1.
Anh Nguyễn Xuân Bờ, 38 tuổi, trú tại thôn Vĩnh Khê.
Xã An Đồng, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng phản ánh.
Từ ngày 9 tháng 1 đến ngày 16 tháng 1, bố mẹ anh và hai con nhỏ.
Bị chính quyền địa phương thôn Cao Bạc Lụ, xã Nam Cao, huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình.
Giam lỏng trong nhà dù đã có kết quả test nhanh âm tính với covid mười chín.
Theo anh Bờ, 7 ngày trước, tức ngày 9 tháng 1, thành phố Hải Phòng nâng cấp độ dịch.
Lên vùng đỏ, ông đã đưa con về gửi bố mẹ ở Cao Bạc Lụ, xã Nam Cao, huyện Kiến Sương.
Tỉnh Thái Bình. Sau khi cho các cháu về nhà.
Mẹ tôi có chủ động đưa các cháu ra trạm y tế xã để khai báo y tế và làm test nhanh covid mười chín.
Đều cho kết quả âm tính. Tuy nhiên, cán bộ trạm y tế xã yêu cầu các con tôi.
Phải cách ly y tế tại trạm. Mẹ tôi xin cho cháu về nhà cách ly tại nhà.
Để còn học trực tuyến thì được đồng ý. Tuy nhiên, sau đó trưởng thôn đã yêu cầu.
Khóa ngoài cửa và cầm chìa khóa về như giam lỏng bố mẹ tôi và hai cháu nhỏ.
Các cháu khi ở Hải Phòng không tiếp xúc với F hay F1 mà chỉ đơn giản là đi.
Từ Hải Phòng về, nay Hải Phòng đã chuyển cấp độ dịch xuống vùng cam.
Nhưng bố mẹ và hai con tôi vẫn chưa được chính quyền đến mở cửa.
Theo lời anh Nguyễn Xuân Bờ.
Sơ, mẹ anh Bờ cho hay, nhu cầu về thực phẩm thì gia đình phải nhờ hàng xóm mua hộ.
Rồi buộc vào dây để kéo lên tầng 2. Từ khi thôn khóa cửa cầm chìa khóa về.
Là bốn người chúng tôi bị bỏ quên trong nhà. Cháu bé nhất mới 7 tuổi muốn mua.
Cái nhiệt kế cho cháu cũng phải gọi nhờ hàng xóm. Ngoài ra, không thấy tổ công.
Tác của chính quyền hỏi hang về tình hình sức khỏe của người bị cách ly.
Bà Sờ cho biết rạng sáng nay ngày 16 tháng 1, sau khi gia đình kiến nghị.
Lên các cơ quan chức năng thì trưởng thôn mới đến mở khóa cửa và đưa chìa khóa.
Cho bà, nhưng giao hẹn đến chiều tối nay mới được mở cửa ra.
Theo ghi nhận của phóng viên, nhà bà Sờ ở mặt đường liên thôn, có hai cửa ra vào.
Bị khóa bởi hai ổ khóa to, trên tường dán tấm giấy màu xanh ghi nội dung.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín xã Nam Cao.
Thông báo gia đình có người cách ly, theo dõi y tế tại nhà từ ngày 9 tháng 1.
Đến ngày 16 tháng 1 năm hai nghìn hai mươi.
Ông Nguyễn Thành Khoa, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Nam Cao giải thích.
Xã đã họp với ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín ở các thôn.
Tại cuộc họp, các trưởng thôn nêu ý kiến nhiều người về từ vùng dịch không chấp hành.
Cách ly tại nhà theo quy định mà vẫn đi lung tung.
Xã không ra quy định phải khóa cửa nhà dân đang cách ly mà giao cho các thôn linh hoạt.

Cách ly tại nhà được 5 ngày theo quy định.
Vợ chồng chị Nguyễn Thị Ly Hoàng Văn Hào, sinh năm 1986, thôn Tra Thôn.
Xã Thiệu Phú, huyện Thiệu Hóa, Thanh Hóa vui mừng vì chỉ còn 2 ngày nữa nếu test lại.
Mà 6 thành viên trong gia đình âm tính thì sẽ được thỏa sức đi thăm anh em.
Hàng xóm sau nhiều năm xa quê.
Theo chia sẻ của Ly, vợ chồng chị lập nghiệp bán hàng tạp hóa ở Bình Dương.
Đã 8 năm nay, vợ chồng chị chưa về quê do công việc bận bịu.
Năm nay vợ chồng tôi đã có kế hoạch về quê ăn Tết.
Cùng gia đình, ban đầu dự kiến giáp Tết sẽ về, nhưng khi gọi điện về cho người thân.
Thì được biết cách ly y tế, do đó nhà tôi thống nhất về sớm hơn để đủ thời gian cách ly.
Còn đi chơi Tết, chị Ly chia sẻ.
Chị Ly lý giải, sở dĩ phải về quê sớm vì nhiều lý do, ngoài việc để có thời gian đủ cách ly y tế.
Tại nhà, chỉ sợ nếu nấn ná không may ca nhiễm tăng, diễn biến phức tạp hoặc quyết sách.
Chống dịch ở địa phương thay đổi thì gia đình sẽ không kịp đón năm mới ở quê.
Việc đầu tiên khi về đến nơi là cả 6 người trong gia đình ra trạm y tế khai báo.
Sau đó về cách ly y tế tại nhà, đồng thời chính quyền địa phương khóa trái cổng.
Và cầm chìa khóa đi, chị Ly chia sẻ.
Cũng theo chị Ly, việc khóa trái cổng được trưởng thôn và xã vận động, chúng tôi hoàn toàn.
Ủng hộ việc này, bởi khi cách ly thì chúng tôi cũng không ra khỏi nhà, cần gì sẽ có người thân cung ứng.
Tương tự anh Bùi Văn Lên, sinh năm 1982, cùng bốn anh em trong gia đình đang đi làm xây dựng.
Ở Hải Phòng cũng chọn cách về quê sớm. Mọi năm phải gần 25 tháng Chạp mới về quê.
Năm nay khi nhận được thông tin phải cách ly y tế tại nhà 7 đến 14 ngày.
Tùy vùng, anh em đã lên quyết định về nhà sớm.
Theo anh Lên, khi về vợ con anh phải đi sang nhà anh em ở để nhường lại ngôi nhà.
Cho mấy anh em làm điểm cách ly. Việc anh về nhà sớm cũng là để kịp thời gian cách ly.
Theo quy định và để có thời gian đón Tết. Khi về, anh tự nguyện cách ly và được cán bộ.
Đến vận động khóa trái cửa cổng, bản thân anh chấp thuận, đồng tình với việc vận động khóa cửa trên.
Tuy nhiên anh cũng không nghĩ rằng việc về nhà lại khóa trái cổng như vậy.
Đến thời điểm hiện tại, theo thông tin từ trạm y tế xã Thiệu Phú.
Trên địa bàn đang có khoảng 30 hộ áp dụng khóa trái cửa.
Những hộ này đều là những người về từ vùng dịch cấp độ 3, cấp độ 4 và người dân tự nguyện được khóa cửa.
Ông Hoàng Ngọc Linh, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Thiệu Phú xác nhận.
Có việc chính quyền địa phương vận động người dân khóa trái cửa cổng.
Những hộ gia đình có người từ vùng dịch về địa phương.
Lý giải về việc khóa trái cửa trên, ông Linh cho biết.
Đây là việc làm linh động của xã bởi toàn xã có 8.400 nhân khẩu, có hơn 2.000 người đi làm xa.
Những ngày gần đây, mỗi ngày có hơn 30 người về quê ăn Tết sớm, hiện cả xã có 17 trường hợp F0.
Từ những lý do trên, để linh hoạt trong phòng chống dịch Covid-19 trên địa bàn xã trước.
Trong và sau Tết Nguyên đán, khi người dân về địa phương phải xét nghiệm và khai báo y tế theo quy định.
Việc khóa trái cổng là trên tinh thần tự nguyện của người dân.
Trước đó, có trường hợp những người cách ly tại nhà còn bỏ đi đá bóng uống rượu.
Cũng có những trường hợp sau khi hoàn thành cách ly lại phát hiện dương tính.
Nên để tránh lây lan dịch bệnh, sau khi có sự vận động, vận dụng linh hoạt trên.
Thì người dân hoàn toàn ủng hộ, ông Linh cho biết.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Thiệu Hóa Nguyễn Thế Anh cho biết.
Đến thời điểm hiện tại, huyện vẫn chỉ đạo địa phương thực hiện việc phòng chống dịch covid mười chín.
Theo đúng hướng dẫn của tỉnh, huyện không chỉ đạo các xã khóa trái cửa cổng như phản ánh.
Về việc này, huyện sẽ cho kiểm tra ngay và chấn chỉnh, ông Thế Anh nói.